Kinh tế xã hội trong điều kiện có dịch COVID-19. Trước tình hình thiên tai, mưa lũ phức tạp ở một số tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, Thủ tướng Phạm Minh Chính thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn do thiên tai, chia sẻ với những khó khăn mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương vùng lũ.
Mặc dù năm nay dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, nhưng xác định những tháng cuối năm vẫn là thời điểm mà tình hình buôn bán vận chuyển trái phép hàng hóa nhập lậu, gian lận thương mại cao.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm và đã xử lý hàng trăm trường hợp vi phạm.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.